Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Theo thông tin mới nhất, tại hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang, tình hình dịch được nhận định là diễn biến phức tạp.
Nhiều xã phường thị trấn có số vùng đỏ, vùng cam tăng lên là điều đáng lo ngại.
Đâu là hướng đi cho những vùng báo động này trong thời gian tới?
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì họp trực tuyến với hơn 300 xã phường, thị trấn của hai tỉnh để có phương án tốt nhất.
Là địa phương có dịch diễn biến phức tạp, nhưng câu trả lời ấp úng và bị động của lãnh đạo tỉnh Kiên Giang đã khiến Thủ tướng sốt ruột.
Ông yêu cầu địa phương phải chấn chỉnh ngay.
Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến với hơn 300 xã phường thị trấn của hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang.
Trong khi các địa phương khác đang dần kiểm soát dịch.
Hai tỉnh này được đánh giá dịch diễn biến phức tạp khi có thêm nhiều vùng cam, vùng đỏ.
Theo báo cáo của tỉnh Kiên Giang, những ngày qua, số ca mắc mới trong cộng đồng của tỉnh gia tăng.
Các ổ dịch tiếp tục xuất hiện và có nguy cơ lây lan, bùng phát cao.
Ngày qua, Kiên Giang ghi nhận 1.217 ca, trong đó có 776 ca ghi nhận tại cộng đồng.
So với tuần trước đó, số ca mắc tăng 559 ca, số ca tại cộng đồng tăng 203 ca.
Tại Tiền Giang, từ đợt dịch thứ tư đến nay.
Đã ghi nhận 12.205 ca mắc, 299 ca tử vong.
Trong 7 ngày qua, tỉnh có 1.139 ca mắc, trong đó có 138 ca ghi nhận tại cộng đồng.
Sau khi nghe hai địa phương báo cáo, Thủ tướng Phạm Minh Chính trực tiếp đặt nhiều câu hỏi.
Kiểm tra việc nắm bắt tình hình của lãnh đạo các cấp hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang.
Đặc biệt, khi kiểm tra tỉnh Kiên Giang, Thủ tướng đặt câu hỏi.
Ngày hôm qua trong cộng đồng các anh xét nghiệm ra bao nhiêu ca?
Phải rất cụ thể, cứ lơ ma lơ mơ.
Làm sao chỉ huy được.
Lãnh đạo tỉnh sau một hồi ấp úng trả lời.
Hôm qua tổng số có 154 ca f.
Nhưng khi Thủ tướng hỏi ở đâu, vị lãnh đạo liên tục lật tìm báo cáo và một lần nữa ấp úng.
Báo cáo Thủ tướng không nhớ nổi.
Người đứng đầu chính phủ nhắc lại, ông đã nhiều lần gọi điện cho lãnh đạo tỉnh.
Và nói phải kiểm soát hàng ngày để xem số trong cộng đồng tăng hay giảm.
Và hiện nay xét nghiệm đã theo đúng hướng dẫn của Trung ương, Bộ Y tế hay chưa?
Chuyện này rất quan trọng.
Tỉnh anh từ chỗ xanh dờn đến đỏ quạch.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Những câu trả lời bị động, chưa nắm chắc tình hình của lãnh đạo tỉnh Kiên Giang, Tiền Giang và một số xã phường.
Khiến Thủ tướng rất sốt ruột.
Thủ tướng đánh giá chỉ kiểm tra nhanh đã thấy công tác phòng chống dịch ở các địa phương này.
Bộc lộ nhiều điểm yếu, sự lúng túng trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tốc độ xét nghiệm còn chậm hơn tốc độ lây nhiễm.
Một số nơi lỏng lẻo trong quản lý người về từ vùng dịch.
Một số nơi chưa triển khai trạm y tế lưu động xuống xã phường làm quá tải lên tuyến trên gây tử vong.
Ngoài ra, người đứng đầu chính phủ cho rằng.
Các mục tiêu, giải pháp trong báo cáo cũng chung chung không rõ ràng.
Ví dụ đặt ra mục tiêu tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Nhưng không đưa ra thời điểm cụ thể trong báo cáo sẽ giãn cách đến bao giờ.
Thủ tướng rất lo lắng trước thực trạng này và yêu cầu Tiền Giang, Kiên Giang chấn chỉnh ngay.
Sau khi kiểm tra địa phương.
Người đứng đầu chính phủ đã mời nhiều chuyên gia.
Nhà khoa học, Bộ Y tế cùng các bộ ngành phát biểu để lắng nghe thêm đánh giá, tư vấn, giải pháp cho hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh những kết quả đạt được, công tác phòng chống dịch vẫn còn một số tồn tại và hạn chế.
Điển hình là việc thực hiện giãn cách ở một số nơi chưa nghiêm, chưa triệt để.
Vẫn còn tình trạng đi lại, giao lưu giữa các hộ dân trong các khu vực phong tỏa.
Công tác kiểm soát phòng chống dịch, lãnh đạo chỉ đạo tổ chức chống dịch ở một số nơi làm chưa tốt.
Chưa đạt yêu cầu đề ra như truy vết bỏ sót F1, chưa quản lý chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Tài xế, người cùng phương tiện, người đi nuôi bệnh, người đi từ vùng đỏ về vùng xanh.
Tốc độ xét nghiệm tại một số nơi cũng được đánh giá là chậm hơn so với tốc độ lây lan và không đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch.
Bộ Y tế kiến nghị cần tăng cường kiểm tra giám sát để phát hiện, kịp thời xử lý nghiêm các hành vi.
Vi phạm quy định phòng chống dịch, đồng thời biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân có các mô hình hay, cách làm tốt trong phòng chống dịch.
Cùng với đó tiếp tục quán triệt và triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch ngay tại xã phường thị trấn.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng và các hướng dẫn của Bộ Y tế về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Nhanh chóng dập tắt triệt để các ổ dịch, không để xuất hiện các ổ dịch mới.
Bộ Y tế cũng kiến nghị xét nghiệm thần tốc toàn dân nhanh hơn tốc độ lây lan của.
Virus trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, tăng cường giãn cách xã hội, xét nghiệm nhiều vòng, một vòng trong 2-3 ngày.
Tại các khu vực có nguy cơ cao, nguy cơ rất cao để phát hiện sớm nguồn lây, cách ly khoanh vùng, dập dịch kịp thời, hạn chế giãn cách xã hội kéo dài trên phạm vi rộng.
Cùng với đó thì gần đây có một số thông tin về việc Kiên Giang bắt đầu sống chung với COVID-19.
Thực hư thông tin này là gì? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ông Nguyễn Thanh Phong, trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy, thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh khẳng định.
Thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng Kiên Giang bắt đầu thực hiện sống chung với COVID-19 kể từ ngày 13 tháng 9 là sai sự thật.
Theo trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy Kiên Giang Nguyễn Thanh Phong, các thông tin về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Được tỉnh công khai trên các kênh truyền thông chính thống như cổng thông tin điện tử của Sở Y tế, Ủy ban Nhân dân tỉnh, tỉnh ủy.
Vì vậy người dân không đăng tải, bình luận, chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng, thông tin giả mạo, sai sự thật nói chung.
Đặc biệt là các thông tin sai sự thật có liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh.
Đối với những trường hợp vi phạm, cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thông tin sai sự thật được cho là tóm tắt từ nội dung cuộc họp của Ủy ban nhân dân tỉnh chiều mùng 10 tháng 9.
Với nội dung như bắt đầu từ ngày 13 tháng 9, tỉnh Kiên Giang thực hiện sống chung với covid.
Mọi hoạt động sản xuất kinh doanh được trở lại bình thường khi đảm bảo các điều kiện an toàn phòng chống dịch.
Không tiếp tục ba tại chỗ, một cung đường, hai địa điểm.
Cơ quan chức năng tỉnh Kiên Giang đang kiểm tra các tài khoản mạng xã hội đăng thông tin trên để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chủ tịch UBND Tiền Giang gửi công văn mượn vaccine Sinopharm của thành phố Hồ Chí Minh để tiêm cho người lao động tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Mới đây, tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Tiền Giang cho biết.
Ông Nguyễn Văn Vĩnh, Chủ tịch UBND tỉnh Tiền Giang đã gửi công văn đến UBND tp Hcm.
Và ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp Hcm hỏi mượn 500.000 liều vaccine Sinopharm về tiêm cho người dân Tiền Giang.
Để kịp theo kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đã ban hành.
Theo ông Vĩnh, tính từ đầu tháng 6 đến ngày 13 tháng 9, Tiền Giang đã ghi nhận gần 13.000 ca nhiễm COVID-19, hơn 300 người tử vong.
Nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã phải ngưng hoạt động do diễn biến phức tạp.
Một số doanh nghiệp tổ chức hoạt động theo phương án 3 tại chỗ nhưng cũng phải dừng do phát hiện ca nhiễm COVID-19 trong khu vực sản xuất kinh doanh.
Tình hình trên đã dẫn đến nguy cơ đứt gãy sản xuất, gián đoạn chuỗi cung ứng nguyên liệu cho các doanh nghiệp trên cả nước.
Gây khó khăn rất lớn cho các doanh nghiệp trong việc thực hiện các hợp đồng đã ký với các đối tác.
Trong bối cảnh đó, ông Vĩnh cho biết, tỉnh đã liên hệ với các đối tác nước ngoài tìm.
Nguồn vaccine phòng covid mười chín cho tỉnh có thể triển khai kịp thời kế hoạch tiêm chủng miễn dịch cộng đồng.
Dự kiến có khoảng 1,4 triệu dân từ đủ 18 tuổi trở lên sẽ phải tiêm vaccine.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, các nỗ lực tìm vaccine phòng COVID-19 của tỉnh vẫn chưa có kết quả.
Nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp sớm vượt qua khó khăn, hoàn thành các hợp đồng với đối tác.
Ubnd tỉnh Tiền Giang trân trọng đề nghị Ubnd tp Hcm cho mượn 500.000 liều vaccine Sinopharm.
để tiêm cho tỉnh tiền giang
Cho người lao động trong các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Ông Vĩnh viết.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Tiền Giang, từ tháng 6 đến nay, tỉnh đã nhận từ sự phân bổ của Bộ Y tế.
Được 300.000 liều vaccine gồm AstraZeneca, Pfizer, Moderna và Sinopharm.
Kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 của tỉnh Tiền Giang đến cuối năm 2021 có hơn 1,3 triệu người.
Từ đủ 18 tuổi trở lên được tiêm hai mũi.
Sở Y tế tỉnh Tiền Giang vừa ban hành văn bản về việc triển khai chiến dịch tiêm.
Vaccine phòng covid mười chín diện rộng từ ngày 13 tháng 9 đến đầu tháng 10 năm 2021.
Nhằm tăng tỷ lệ bao phủ vaccine trên địa bàn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã khẩn cấp chỉ đạo xây dựng kế hoạch chiến dịch tiêm quy mô lớn.
Với phương châm tiêm thần tốc, kể cả ban đêm, tiêm ngay khi có vaccine, có vaccine bao nhiêu tổ chức tiêm hết bấy nhiêu.
Các địa phương tăng cường tuyên truyền để người dân hiểu lợi ích của việc tiêm vaccine thật sớm.
Trong phòng chống dịch covid mười chín và tích cực tham gia.
Tuân thủ các quy định khi được tiêm.
Các huyện, thành phố, thị xã chuẩn bị và tổ chức ngay 10 đến 20 tổ tiêm vaccine cố định hoặc lưu động.
Mỗi xã phường thị trấn tổ chức thêm 2 đến 4 tổ tiêm để tăng tốc độ tiêm chủng.
Đáp ứng mỗi xã có thể tiêm cho 500 đến 700 người từ 18 tuổi trở lên mỗi ngày.
Ubnd xã phường thị trấn lập danh sách tất cả những người từ 18 tuổi trở lên.
Đối tượng ưu tiên có danh sách riêng thuộc xã quản lý, chuẩn bị thư mời, phân công người phát thư mời.
Đến người dân tới địa điểm tiêm vaccine.
Chiến dịch tiêm vaccine đợt này được tổ chức theo hình thức cuốn chiếu.
Khi được cấp vaccine, địa phương khẩn trương thực hiện chiến dịch.
Có thể tiêm cho đối tượng ưu tiên trước rồi tiêm cho tất cả người trong danh sách.
Và có thư mời theo địa bàn ấp, khu phố cho đến hết số vaccine được phân bổ.
Thời gian sẽ bắt đầu chiến dịch là ngay khi có vaccine được phân bổ.
Cho đến khi hoàn thành, tiêm hết vaccine được cấp, chờ đợt phân bổ vaccine tiếp theo.
Theo Sở Y tế Tiền Giang, tỉnh được phân bổ.
Liều vaccine AstraZeneca trong đợt này.
Nhằm đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch, từ ngày 13 tháng 9 đến đầu tháng 10 năm 2021.
Bộ Y tế sẽ ưu tiên cấp vaccine phòng COVID-19 cho tỉnh Tiền Giang với số lượng lớn.
Sau đó sẽ cấp liên tục trong tháng 10 và những tháng tiếp theo tùy theo số lượng nhập về.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Và cũng đừng quên đón xem những tin tức và cập nhật những thông tin nóng trong thời gian tới.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.